Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi Thành phố hôm nay.
Thưa quý vị, Ngân hàng Nhà nước vừa có công văn đề nghị các tổ chức tín dụng cung cấp.
Phối hợp với cơ quan thuế một số thông tin khách hàng để quản lý và kiểm soát, tránh thất thoát thuế.
Ngân hàng Nhà nước đề nghị các tổ chức tín dụng căn cứ các quy định pháp luật về cung cấp thông tin.
Để thực hiện cung cấp thông tin phối hợp với cơ quan quản lý thuế theo đúng quy định.
Nhiệm vụ quyền hạn của ngân hàng thương mại trong việc cung cấp thông tin về số hiệu tài khoản.
Theo mã số thuế của người nộp thuế khi mở tài khoản.
Trách nhiệm của ngân hàng thương mại trong việc cung cấp thông tin giao dịch của tài khoản người nộp thuế.
Quy định về cưỡng chế phong tỏa tài khoản thi hành quyết định hành chính về quản lý thuế.
Trước đó, Tổng cục Thuế đã có công văn gửi Ngân hàng Nhà nước về tình hình triển khai thử nghiệm.
Cung cấp thông tin về tài khoản của người nộp thuế với năm ngân hàng thương mại gồm BIDV.
Viettinbank, Vietcombank, MB, Agribank.
Cơ quan thuế yêu cầu các ngân hàng cung cấp thông tin về số hiệu tài khoản thanh toán của người nộp thuế.
Tên chủ tài khoản, ngày mở, ngày đóng tài khoản thanh toán.
Thị trường liên ngân hàng mấy ngày gần đây đang chứng kiến đà giảm mạnh và đồng loạt.
Ở các kỳ hạn của lãi suất Việt Nam đồng.
Sau quyết định tăng lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cũng đã có những động thái cụ thể tác động đến lãi suất liên ngân hàng.
Cập nhật đến ngày 11 tháng 8, lãi suất Việt Nam đồng qua đêm trên thị trường này giảm tới 58 điểm cơ bản.
Xuống chỉ còn 3,27% mỗi năm.
Kỳ hạn một tuần giảm tới 61 điểm cơ bản và còn 3,57% mỗi năm.
Kỳ hạn 2 tuần cũng giảm khá mạnh với 36 điểm, còn 3,92% mỗi năm.
Như vậy, so với đỉnh điểm lên tới quanh 5% mỗi năm trong đợt biến động cuối tháng 7 và đầu tháng 8 vừa qua.
Lãi suất Việt Nam đồng.
Đã có hướng đứt gãy mạnh và khá sâu.
Động thái diễn ra sau khi thị trường dần hấp thụ quyết định tăng lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Ngân hàng nhà nước cũng đã có phản ứng lại khi liên tiếp hút bớt tiền về.
Và chuyển hướng lãi suất thị trường mở OMO từ cố định trước đó sang thả nổi qua đấu thầu.
Cùng với lãi suất liên ngân hàng và lãi suất thị trường mở tăng đột biến.
Qua động thái trên của Ngân hàng Nhà nước đã tạo cân đối mới tại thị trường Việt Nam.
Hiện lãi suất Việt Nam đồng liên ngân hàng đã dần bình ổn.
Dự báo xu hướng giảm này sẽ dần cân bằng với chênh lệch lãi suất Việt Nam đồng cao hơn đáng kể.
So với lãi suất đô la Mỹ trên thị trường liên ngân hàng.
Báo cáo nhà chung cư mới nhất của DKRA Việt Nam cho biết.
Trong tháng đầu tiên của quý 3, thanh khoản căn hộ tiếp đà giảm mạnh trên thị trường sơ cấp.
Khi trong tháng 7, thành phố chỉ bán được 819 căn hộ mới, giảm mạnh so với 3 tháng trước.
Theo thống kê trong tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh chỉ bán được 819 căn hộ chung cư thuộc rổ hàng mới.
Giảm một nửa so với tháng 6.
Và tháng 4 bán lần lượt 1.995 căn và 1.698 căn.
Đồng thời kém 7 lần so với mãi lực căn hộ hồi tháng 5, bán được 5.928 căn.
Giảm mạnh so với 3 tháng trước, trùng thời điểm ngân hàng kiểm soát tín dụng.
Nếu tính gộp cả thành phố Hồ Chí Minh và vùng phụ cận.
Thì sức tiêu thụ căn hộ chung cư trong tháng 7 chỉ đạt 1.171 căn.
Kém xa các tháng 4, tháng 5, tháng 6, bán từ 2.000 đến 6.900 căn.
Đây cũng là tháng có tỷ lệ hấp thụ căn hộ trên thị trường sơ cấp xuống thấp nhất kể từ đầu năm nay.
Thanh khoản nhà chung cư giảm mạnh cho thấy phản ứng tâm lý của thị trường.
Do kiểm soát tín dụng và tâm lý e ngại trước những diễn biến vĩ mô.
Không hỗ trợ thị trường bất động sản trong thời gian tới.
Cuộc chiến trong ngành công nghiệp phát trực tuyến đã có sự thay đổi bất ngờ.
Khi Disney chính thức vượt Netflix để trở thành công ty phát trực tuyến lớn nhất thế giới.
Theo The Hollywood Reporter, Disney hiện có tổng số người đăng ký trực tiếp.
Đến người tiêu dùng là 221 triệu, vượt qua mức 220,7 triệu người đăng ký của Netflix.
đến đến tháng bảy năm hai nghìn hai mươi hai
Bất chấp lo ngại về sự chậm lại của ngành công nghiệp phát trực tuyến.
Tổng số người đăng ký của Disney bao gồm 152,1 triệu của Disney Plus, 46,2.
Triệu của Hulu và 22,8 triệu của ESPN Plus.
Cho thấy chỉ riêng Disney Plus đã thêm 14,4 triệu người đăng ký trong quý tài chính thứ ba của công ty.
Trong khi Hulu và ESPN Plus lần lượt có thêm 600.000 và 500.000 người đăng ký mới.
Số lượng người đăng ký phá kỷ lục được đưa ra khi Disney công bố kế hoạch tung ra.
Gói hỗ trợ quảng cáo rẻ hơn cho Disney Plus với cái tên Disney Plus Basic.
Trong khi đó, Netflix đang phải chiến đấu giữ chân người đăng ký hiện tại trên dịch vụ của mình.
Công ty gần đây đã mất gần 1 triệu người đăng ký trong quý 2 vừa qua.
Và trước đó đã bỏ lỡ mục tiêu người đăng ký vào năm 2020.
Gã khổng lồ phát trực tuyến đang phải đối mặt với một cuộc chiến khó khăn.
Khi ngày càng có nhiều người bỏ đăng ký từ tháng 4 đến tháng 7 năm nay.
Thưa quý vị, quý 2 năm 2022, lãi suất ngân hàng đang tăng tốc.
Vàng, chứng khoán vẫn biến động từng ngày.
Trong khi đó, bất động sản tiếp tục chững lại sau những cơn sốt.
Các chuyên gia cho rằng, khi các kênh đầu tư chứng khoán, bất động sản không còn dễ thắng.
Thì tiết kiệm chính là trạm kế tiếp của dòng tiền trong những tháng cuối năm.
Theo Ngân hàng Nhà nước, tốc độ tăng trưởng lượng tiền gửi cá nhân.
Tính đến thời điểm cuối tháng 5 lên đến hơn 5% so với tháng trước.
Cao hơn nhiều so với nhiều tháng trước đây.
Một thống kê sơ bộ khác từ báo cáo tài chính vừa cập nhật.
Khoảng 20 tổ chức tín dụng cũng cho thấy.
Khoảng một tiền gửi khách hàng tính đến cuối tháng 6 vừa qua tăng khoảng 4,9.
Tôi nghĩ là chúng ta đang nhìn thấy cái chuyện đó xảy ra từng bước.
Tức là có một số cái dòng tiền đã quay trở lại với kênh tiết kiệm.
Bởi vì đó vẫn là cái kênh mà ít rủi ro.
Đồng thời là cái lãi suất thì nó đang có xu hướng tăng lên ở các ngân hàng.
Kênh bất động sản thì chắc chắn là cũng bị những ảnh hưởng nhất định.
Về việc là siết tín dụng đối với cái kênh này.
Ở cả cái thị trường trái phiếu cũng như là ở hệ thống ngân hàng.
Do đó là các nhà đầu tư hiện giờ cũng đang.

Là dè dặt với cái kênh này.
Còn kênh chứng khoán thì như tôi đã nói là các nhà đầu tư với tầm nhìn dài hạn.
Thì vẫn rất là tin tưởng vào tiềm năng của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Và do đó họ vẫn ở lại với thị trường.
Tôi cũng hy vọng là cái mức thanh khoản hiện nay sẽ được giữ.
Ở mức này chứ không giảm thêm nữa.
Ghi nhận cho thấy khá nhiều ngân hàng thương mại.
Đã có mức lãi suất huy động hơn 7% cho kỳ hạn 12 tháng.
Như CB Bank áp dụng mức 7,45% mỗi năm cho trực tiếp.
Và 7,5% mỗi năm.
Khi gửi trực tuyến.
SCB áp dụng lãi suất 7,3% mỗi năm đối với gửi trực tiếp.
Và 7,6% mỗi năm đối với trực tuyến.
Không chỉ ở kỳ dài hạn.
Các kỳ hạn dưới 12 tháng.
Thậm chí từ 1 đến 3 tháng.
cũng được nhiều ngân hàng thương mại điều chỉnh tăng lãi suất
Từ 0,2 đến 0,5 điểm phần trăm.
Hiện nhiều ngân hàng áp dụng lãi suất kỳ gửi.
Từ 1 đến 3 tháng xấp xỉ 4% mỗi năm.
Qua cái số liệu của 6 tháng đầu năm.
Cho thấy là cái hoạt động kinh tế của Việt Nam.
Đã được khởi sắc.
Và đã được phục hồi rất là tốt.
Đương nhiên là 6 tháng cuối năm.
Sẽ là những cái tháng mà nó sẽ phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Và cái sản xuất kinh doanh cũng sẽ.
Được đẩy mạnh hơn nữa.
Và khi mà sản xuất kinh doanh được đẩy mạnh.
Thị trường được mở rộng.
Thì nó sẽ có cái nhu cầu về vốn.
Hiện nay đối với cái nền kinh tế Việt Nam.
Thì cái vốn từ cái kênh huy động vốn.
Qua ngân hàng là vẫn là cái kênh chủ lực, kênh chủ yếu.
Cho nên là chắc chắn là những cái tháng cuối năm.
Các ngân hàng sẽ phải có nhiều chính sách.
Hấp dẫn để mà thu hút.
Cái người dân có tiền nhàn rỗi.
Gửi vào ngân hàng để các ngân hàng.
Có cái nguồn để cho vay.
Cho các doanh nghiệp mở rộng sản xuất kinh doanh.
Cho nên là lãi suất.
Có thể nói là 6 tháng cuối năm.
Cũng sẽ là một cái kênh đầu tư hấp dẫn.
Của các nhà đầu tư cá nhân.
Một diễn biến chính sách có liên quan khác.
Là quy định được hưởng lãi suất tốt hơn.
Khi rút tiền tiết kiệm trước hạn.
Có hiệu lực từ đầu tháng.
Theo các chuyên gia, chính sách này không chỉ mang lại lợi ích.
Cho người gửi tiền mà phần nào còn được kỳ vọng.
Giúp dòng tiền tiết kiệm chạy ngược nhiều về hơn.
Về các nhà băng.
Với cái cơ chế mới này có thể sẽ làm.
Các ngân hàng có thể dễ dàng thu hút hơn.
Cái lượng tiền gửi đến từ.
Đại bộ phận người dân.
Có thể đến kể cả đến từ cả các cái tổ chức.
Đó là các cái doanh nghiệp.
Tại vì họ có thể họ.
Gửi tiền vào theo cái khuynh hướng là tiền gửi có kỳ hạn.
Và khi họ có nhu cầu sử dụng.
Thì họ rút tiền ra.
Và họ vẫn còn được hưởng một cái mức lãi suất.
Tốt hơn là so với lúc trước là.
Gần như họ bị hủy hoàn toàn.
Và họ phải chuyển về cái cơ chế là lãi không kỳ hạn.
Và cái mức lãi suất không kỳ hạn.
Thì nó gần như nó không đáng.
So với cái.
Mong muốn của những người gửi tiền vào.
Cho nên tôi nghĩ đây là một trong những.
Cái cơ chế tốt.
Mà có thể giúp cho.
Những người dân hay là.
Các cái tổ chức, các cái doanh nghiệp.
Họ sẽ tích cực gửi tiền hơn.
Vào hệ thống ngân hàng.
Nhiều hơn so với lúc trước.
Nửa đầu năm nay là khoảng thời gian khó khăn.
Cho các nhà đầu tư.
Theo ghi nhận cho thấy.
6 tháng đầu năm, kênh sinh lợi tốt nhất là gửi tiết kiệm.
Còn các kênh đầu tư tài chính khác hầu hết đều thua lỗ.
Thị trường chứng khoán giảm sâu thời gian qua.
Đã khiến các nhà đầu tư chững lại.
Trong khi đó, thị trường bất động sản.
Chưa thể nóng trở lại do bị siết tín dụng.
Siết trái phiếu doanh nghiệp, nguy cơ bị đánh thuế.
Căn nhà thứ hai.
Thưa quý vị, quen nhau trên mạng xã hội.
Rồi rủ đi nhà nghỉ để tâm sự.
Những tưởng vớ được món ngon.
Nào ngờ những thanh niên ham của lạ.
Lại trở thành con mồi béo bở của tội phạm.
Thành phố An toàn hôm nay xin cảnh báo.
Về phương thức hoạt động của loại tội phạm.
Chuyên chuốc thuốc mê chiếm đoạt tài sản.
Của các nạn nhân để người dân cảnh giác.
Trong thời đại công nghệ thông tin, việc quen biết nhau.
Trên mạng xã hội trở nên phổ biến hơn.
Nhất là đối với giới trẻ.
Đây cũng là cơ hội để các loại tội phạm lợi dụng.
Thực hiện hành vi phạm tội.
Trường hợp của nam thanh niên này, sau một thời gian quen biết.
Với một phụ nữ trên mạng, anh hẹn gặp.
Tại nhà nghỉ để tâm sự.
Tuy nhiên lại gặp phải nữ quái.
Bị đánh thuốc mê cướp tài sản.

bị đánh thuốc mê cướp tài sản

với một phụ nữ trên mạng anh hẹn gặp phải đứa quái
Ngay sau khi tiếp nhận cái tin báo thì công an thành phố cũng đã kịp thời.
Huy động các lực lượng tham gia xác minh điều tra ban đầu.
Và chúng tôi xác định đây là một cái vụ việc tính chất phức tạp.
Nghiêm trọng và cái thủ đoạn hoạt động của gây án của đối tượng.
Có thể gây nguy hiểm đến tính mạng của nạn nhân.
Với cái chức năng là cái lực lượng trực tiếp tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thì chúng tôi đã kịp thời tham mưu cho đồng chí trưởng công an thành phố.
Xác lập án để đấu tranh qua các biện pháp nghiệp vụ.
Thì đến nay thì cũng đã bắt giữ đối tượng.
Đây là Hứa Thị Kim Thủy, sinh năm 1996, trú tại thôn Lập Phước,
Xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Là đối tượng đã bị cơ quan điều tra công an thành phố Phan Thiết.
Bắt giữ về tội cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng Thủy khai nhận.
Trước đó em cũng nghĩ là quen làm bạn được cho vui.
Chứ không có nảy sinh là ăn trộm.
Mà sau khi lâm vô cờ bạc thì em làm được vụ đầu xong rồi.
Là em tiếp tục nảy sinh vô con bạc là em làm vụ tiếp theo.
Theo cơ quan điều tra, công an thành phố Phan Thiết.
Các đối tượng này thường lập ra những tài khoản ảo trên Facebook, Zalo.
Với những thông tin giả.
Để kết bạn dụ dỗ hoặc đe dọa để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đề nghị là nhân dân nâng cao cái cảnh giác.
Đối với những trường hợp mà các đối tượng lạ.
Kết bạn.

Trên Zalo thì cũng phải hết sức.

Được thể hiện dưới nhiều chiêu thức khác nhau.
Bà con nên đề cao tinh thần cảnh giác.
Tuyệt đối không nên tin vào những lời nói.
Không có cơ sở của những đối tượng lạ mặt.
Khi phát hiện dấu hiệu nghi vấn.
Người dân cần báo ngay vụ việc cho cơ quan.
vừa rồi là những thông tin trong chương trình thành phố hôm nay

cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi
Còn bây giờ Giang Thái xin kính chào và hẹn gặp lại.